Tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát động toàn dân tập luyện môn bơi phòng chống đuối nước cho các huyện, thành phố trên địa bàn toàn tỉnh.
Lễ phát động nhằm mục đích nâng cao nhận thức trách nhiệm của chính quyền.
Các ban ngành, gia đình về ý nghĩa tầm quan trọng của công tác phòng chống đuối nước trẻ em.
Và tạo môi trường sống an toàn lành mạnh cho trẻ em, giảm thiểu tình trạng trẻ em bị tử vong do đuối nước.
Đồng thời tạo cho các em kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Ngay sau lễ phát động đã diễn ra giải bơi trẻ thiếu niên nhi đồng năm 2015.
Đây là hoạt động bổ ích và ý nghĩa, giúp các em tự tin tham gia các hoạt động sinh hoạt ngoại khóa.
Nơi có sông hồ, học kỹ năng sống, kỹ năng để sinh tồn.